Công an thành phố Hải Phòng cho biết, lực lượng công an đã bắt giữ Lê Trung Hiếu sinh năm 1998 ở thôn Minh Hồng, xã Nghĩa Lộ, huyện Cát Hải.
Hiếu chính là kẻ đã giải đinh trên cầu vượt biển Tân Vũ, Lạch Huyện, Hải Phòng, gây bức xúc dư luận trong thời gian vừa qua.
Vốn hành nghề sửa chữa xe, Hiếu đã nảy sinh ý đồ trục lợi bằng việc giải đinh trên cầu khiến xe máy bị thủng xăm, lốp, phải đến chỗ Hiếu để vá hoặc thay xăm.
Mỗi miếng vá xăm Hiếu thu 20.000 đồng, với các xe phải thay xăm mới thì thu 90.000 đồng.
Sau nhiều ngày mật phục truy tìm, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng phối hợp với công an xã Nghĩa Lộ đã xác định được Hiếu chính là nghi phạm.
Tại cơ quan công an, bước đầu Hiếu khai nhận đã thực hiện hành vi nguy hiểm nói trên với mục đích trục lợi.
Từ đầu tháng 11 năm 2018, Hiếu đã dùng 0,5 kg đinh loại 3 cm và dùng xe máy giải dọc cầu Tân Vũ Lạch huyện.
Theo hướng từ đỉnh cầu về phía huyện.